Bệnh viện Gia Liễu Trung ương cho biết đã tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân bị nhiễm trùng da do sử dụng thuốc bôi mặt được quảng cáo trên mạng xã hội mà không có nguồn gốc xuất xứ.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nhiều mụn mủ, mụn bọc kín toàn bộ khuôn mặt và các tổn thương sẩn mụn mủ rải rác tay thân mình.
Tình trạng này không chỉ gây mất thẩm mỹ mà còn kèm theo cảm giác nóng rát, khó chịu cho bệnh nhân.
Đáng nói đây không phải là trường hợp hiếm gặp.
Trung bình mỗi ngày, 20% bệnh nhân tới Bệnh viện Gia Liễu Trung ương thăm khám do trứng cá.
Trong đó không ít người tình trạng rất nặng do tự ý sử dụng thuốc không rõ nguồn gốc. Bệnh nhân bôi thuốc không đúng thì nó gây viêm da tiếp xúc này, hoặc là nó kích thích.
Thực tế hiện nay, các sản phẩm chữa mụn làm đẹp được giao bán công khai trên mạng xã hội.
Bên cạnh trách nhiệm siết chặt hoạt động này của cơ quan chức năng thì người dân cũng cần tỉnh táo.
Bởi các sản phẩm trôi nổi không có nguồn gốc xuất xứ.
Dễ gây ra những tổn thương nặng nề cho da.